hiện nay nguồn thực phẩm càng phong phú càng tiêm ẩn nhiều nguy cơ gây ngộ độc

bệnh viện đao khoa tâm anh được trang bị đầy đủ hệ thống máy móc trang thiết bị hiện đại
cho phép thực hiện các xét nghiệm phân tích xác định chính xác tắc nhân gây ngộ độc
cũng như các thủ thuật nội soi hiện đại điều trị an thần giúp người bệnh nhanh chóng khỏi bệnh
Trường hợp là trẻ em không biết mà ăn phải thì sẽ gây ngộ độc. Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Hiện nay, nguồn thực phẩm càng phong phú, càng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ngộ độc. Việc chẩn đoán chính xác nguyên nhân ngộ độc thực phẩm thường tốn kém và khó khăn. Nhiều trường hợp phải cần đến hệ thống máy móc xét nghiệm hiện đại mới có thể cho kết quả chẩn đoán chính xác. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được trang bị đầy đủ hệ thống máy móc, trang thiết bị hiện đại, cho phép thực hiện các xét nghiệm, phân tích xác định chính xác tác nhân gây ngộ độc, cũng như các thủ thuật nội soi hiện đại, điều trị an thần, giúp người bệnh nhanh chóng khỏi bệnh, cũng như giảm thiểu các tác dụng phụ có thể gặp phải khi sử dụng phương pháp nội soi thông thường.